Vì thế đây là vụ sản xuất quan trọng nhất trong năm.
Năm nay do diễn biến thời tiết bất thường khiến giá trị thu hoạch vụ đông mang lại thấp.
Nên các địa phương tại Nghệ An đang tập trung mọi nguồn lực cho sản xuất vụ xuân.
Góp phần bù lại những thất thoát của vụ đông.
Theo nông lịch, còn 2 tháng nữa nông dân mới xuống đồng cấy vụ xuân 2000.
Tuy nhiên, để thu được một vụ xuân thắng lợi thì ngay từ bây giờ bà con nông dân đã tập trung cày, đổ ải ruộng. Năm nay thì bác là làm ai xe năm với nhiều tám, thiên ưu tám đó. Vừa ngắn ngày mà lại dư cơm ngon gạo ngon.
Cùng với sự tích cực của nông dân, hiện các đơn vị cung ứng vật tư nông nghiệp.
Cũng đang tập trung chuẩn bị đủ nguồn hàng để phục vụ sản xuất vụ xuân hai nghìn.
Để hỗ trợ nông dân, năm nay công ty cũng có nhiều chính sách cho vay trả chậm.
Một số vật tư.
Năm nay thì tổng ty là mua cổ phần của công ty giống.
Hiện nay công ty giống về hoạt động dưới sự điều hành quản lý của tổng ty.
Và tổng ty là chỉ đạo rất nhiều loại giống.
Hiện nay ví dụ lúa lai là tổng ty đã có đầy đủ.
Cái thứ hai là về lúa thuần.
Thì ngoài cái NA2 thì tổng ty sẽ làm mấy cái mô hình mà cái NA6 và NA9.
Theo đề án sản xuất của Sở.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ xuân 2017, toàn tỉnh gieo trồng 89.000 ha lúa.
Hectare ngô, 14 hectare lạc và hàng chục nghìn hectare các loại cây trồng khác.
Vụ xuân 2017, ngành nông nghiệp chỉ đạo các địa phương tăng diện tích lúa chất lượng.
Tập trung đầu tư thâm canh, sản xuất theo hướng hàng hóa.
Liên kết với doanh nghiệp để tìm đầu ra ổn định cho nông sản.
Thứ nhất là phải chú ý đến cái thời tiết để ra các cái trà mạ cho hợp lý.
Khi ra mạ thì phải như vậy bao phủ ni lông.
Chứ không được là để mà như vậy không có che phủ ni lông thì sẽ chết rét.
Và vấn đề thứ hai là hiện nay là phải đổ ải để làm cho đất nhuyễn.
Rồi là bón vôi đầu vụ để là cải tạo đất.
Cũng như là làm giảm cái áp lực sâu bệnh.
Rồi một vấn đề nữa là như vậy là phải giữ nước.
Để đảm bảo như vậy là trong quá trình gieo cấy.
Cũng như là tích nước để là tưới cho đủ cả vụ.
Và một vấn đề nữa là.

Năm 2017, tỉnh Nghệ An phấn đấu đạt trên 1 triệu tấn lương thực.
Trong đó vụ xuân phải đạt gần 6.670.000 tấn.
Để đạt được kết quả đề ra, ngoài nỗ lực của ngành nông nghiệp.
Nông dân cần tuân thủ đúng quy trình kỹ thuật, nông lịch.
Đây là yếu tố quan trọng.
Nhằm né tránh sự biến đổi bất thường của khí hậu hiện nay.
Để giành một vụ xuân thắng lợi.